Tại Hà Nội, quán bar karaoke sẽ được hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 16 tháng 9 này do 28 ngày qua, thành phố Hà Nội đã không có thêm ca mắc mới trong cộng đồng.
Thông tin này được đưa ra tại cuộc họp trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội với các quận, huyện, thị xã vào chiều nay ngày 15 tháng 9 để triển khai các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Các quán bar, karaoke, vũ trường, phố đi bộ quanh Hồ Gươm được phép hoạt động trở lại nhưng phải bảo đảm các biện pháp phòng dịch, phòng chống cháy nổ.
Thành phố Hà Nội cũng nới lỏng việc tụ tập đông người nhưng yêu cầu người dân vẫn thực hiện tốt việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Để chuẩn bị cho việc mở cửa trở lại các đường bay thương mại theo chỉ đạo của Thủ tướng, đến ngày 14 tháng 9 đã có 8 khách sạn được thành phố Hà Nội phê duyệt là khu cách ly cho các chuyên gia nước ngoài, lao động tay nghề cao nhập cảnh vào Việt Nam.
Tới đây, thành phố Hà Nội sẽ xem xét thêm 7 khách sạn để làm khu cách ly cho những người về từ nước ngoài. Như vậy, thành phố sẽ có gần 1.500 phòng để cách ly. Dự kiến trung bình mỗi tuần, Hà Nội sẽ có gần 2.000 người nhập cảnh.